Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội đang có chiều hướng phức tạp.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã quyết định việc áp dụng.
Các biện pháp phong tỏa cách ly y tế đối với chợ Long Biên để thực hiện phòng chống COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, nam bệnh nhân trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình.
Là người làm trong khu vực kinh doanh hải sản tại chợ.
Vào ngày 28 tháng 7, bệnh nhân xuất hiện ho sốt và cho đến ngày 2 tháng 8 được lấy mẫu sàng lọc.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện ca bệnh, ban quản lý chợ Long Biên, ubnd phường Phúc Xá và lực lượng chức năng.
Quận Ba Đình đã thực hiện các biện pháp khử khuẩn, điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp liên quan, hướng dẫn người dân biện pháp cách ly y tế, khai báo y tế.
Và theo dõi sức khỏe theo quy định, đồng thời tạm ngừng kinh doanh tại chợ Long Biên.
Từ 12 h ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.